Hành hội đàm, hai bên nhất trí đánh giá quan hệ hợp tác quốc phòng thời gian qua, duy trì hiệu quả cơ chế đối thoại chiến lược quốc phòng, thúc đẩy hợp tác đào tạo, quản lý, bảo vệ biên giới. Thời gian tới, hai bên quán triệt thực hiện tuyên bố chung giữa hai nước về việc thúc đẩy hợp tác quốc phòng an ninh thực chất hơn, tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn, nhất là đoàn cấp cao, duy trì và phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác thường niên và thúc đẩy hợp tác đào tạo. Hai bên đã ký kết biên bản ghi nhớ giữa hai bộ quốc phòng về thiết lập đường dây nóng giữa Quân chủng Hải quân Bộ Quốc phòng Việt Nam và Chiến khu miền Nam Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Nhân dịp tham gia đoàn công tác của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã có các buổi thăm, khảo sát, làm việc với một số đơn vị thuộc Bộ Công an Trung Quốc.
Ngày 9 tháng 4 tại thủ đô Bắc Kinh, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác đã tới thăm, khảo sát và làm việc với Công an phường Ngưu Nhai, Công an phường Kiểu Mẫu của quận Tây Thành, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Thay mặt đoàn công tác, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an Trung Quốc, lãnh đạo Công an Bắc Kinh, lãnh đạo Công an quận Tây Thành, lãnh đạo Công an phòng Ngưu Nhai đã dành thời gian đón tiếp và tạo điều kiện để đoàn công tác được tham quan, khảo sát, học tập về mô hình công an phường kiểu mẫu hết sức ý nghĩa.
Cùng ngày tại Bắc Kinh, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác đã tới thăm, khảo sát làm việc với Trung tâm Quản lý Thực thi Pháp luật xử lý án Công an quận Tây Thành.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá rất cao về mô hình trung tâm xử lý một vụ án với quy trình khép kín một trạm dừng, đồng thời trên cơ sở nhận thức chung giữa lãnh đạo hai đảng, hai nhà nước và hai bộ công an.
Hy vọng Bộ Công an Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm với Bộ Công an Trung Quốc để áp dụng mô hình trung tâm này phù hợp với điều kiện và pháp luật của Việt Nam.
Chiều qua tại Hà Nội, khối thi đua các bộ ngành nội chính Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2023.
Nhiệm vụ trọng tâm năm 2024. Ông Ngô Văn Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Kiểm toán Nhà nước, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng chủ trì hội nghị.
Hưởng ứng phong trào thi đua của khối, năm 2023, các bộ ngành trong khối thi đua đã bám sát các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội tại các nghị quyết của Đảng, Quốc hội, Chính phủ và các nhiệm vụ chính trị trọng tâm của đơn vị mình.
Hướng phong trào thi đua vào việc thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm, cấp bách gắn với phương châm hành động của Chính phủ năm 2023, đoàn kết, kỷ cương, bản lĩnh, linh hoạt, đổi mới sáng tạo, kịp thời, hiệu quả, đổi mới nội dung, phương pháp tổ chức các phong trào thi đua với hình thức phong phú, đa dạng, với tinh thần càng khó khăn càng ra sức thi đua.
Những vấn đề nóng, nổi cộm, gây bức xúc đã được tập trung giải quyết để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Với khẩu hiệu hành động xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã phát động lan tỏa phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc gắn với các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động, đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần bảo vệ Tổ quốc và phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó, công tác phòng chống tội phạm đạt kết quả tích cực, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao, đồng thời thực hiện quyết liệt, hiệu quả đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Nhân dịp này, hội nghị đã tổ chức trao tặng kỷ niệm chương cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc vì sự nghiệp kiểm toán nhà nước.
Nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnam Thmây năm 2024 của đồng bào Khmer.
Vào sáng ngày hôm nay 11 tháng 4, đoàn công tác Cục An ninh Nội địa Bộ Công an đã đến thăm chúc Tết Hội đoàn kết Sư sãi yêu nước tỉnh Sóc Trăng.
Tại nơi đến, đoàn công tác chúc mừng Hội đoàn kết sư sãi yêu nước tỉnh và các vị sư sãi chức sắc cùng bà con Phật tử Khmer đón Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây vui tươi, an lành, hạnh phúc.
Đồng thời thông tin nhanh tình hình phát triển kinh tế xã hội, an ninh chính trị trong cả nước và địa bàn tỉnh trong năm 2023 và quý 1 năm 2024.
2024, ghi nhận biểu dương những đóng góp của Hội đoàn kết sư xã yêu nước tỉnh Sóc Trăng.
Đồng chí mong muốn thời gian tới các sư sãi Phật tử, đồng bào dân tộc Khmer phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, tăng gia sản xuất, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Thay mặt Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Sóc Trăng cũng bày tỏ vui mừng, phấn khởi trước sự quan tâm của lãnh đạo Cục An ninh Nội địa và Công an tỉnh Sóc Trăng.
Thời gian tới sẽ tiếp tục phát huy vai trò của Hội Đoàn kết Sư xã yêu nước, nỗ lực đồng hành cùng các vị chư tăng, tín đồ Phật tử Nam Tông Khmer, phát huy tinh thần đoàn kết, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động đồng bào dân tộc Khmer chấp hành tốt chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, tăng gia lao động sản xuất để góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.

Việc đảm bảo các điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở cũng đã được quan tâm, chuẩn bị kỹ lưỡng.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an chủ động xây dựng các mẫu thiết kế trang phục, công cụ để thống nhất áp dụng trong toàn quốc.
Tiêu chuẩn định mức về phương tiện, thiết bị, chế độ chính sách cho lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phù hợp với điều kiện thực tế và quy định của pháp luật, hướng dẫn quản lý, sử dụng các trang thiết bị phương tiện có hiệu quả.
Hậu cần là bây giờ là chúng ta phải chủ động chứ không phải là thụ động. Ngay từ.
Ngay từ ban đầu khi luật chúng ta thì chúng tôi đã họp Đảng ủy và lãnh đạo cục và các cái phòng chuyên môn.
Để xây dựng cái kế hoạch triển khai đi thực hiện mùng 1 tháng 7 đi vào cuộc sống hiệu quả và kịp thời.
Phải tránh lãng phí và đi vào thực tiễn của cái công việc của mình rất cần thiết cho công việc.
Và phải nghiên cứu để làm sao mỗi vùng miền nó có một cái đặc thù khác nhau.
Ví dụ như là phía Nam chẳng hạn có vùng sông nước, rồi miền Bắc thì miền núi cao, thì mình làm sao là mình phải suy nghĩ và nghiên cứu.
Để tham mưu cho Bộ những cái công tác mà kể cả về trang phục, kể cả về lĩnh vực về trang thiết bị phục vụ hỗ trợ.
Mong đợi từng ngày để luật có hiệu lực và đi vào cuộc sống.
Những người đã âm thầm gắn bó nhiều năm, thậm chí hàng chục năm với nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ được hưởng những chế độ chính sách tương xứng và các điều kiện để hoạt động hiệu quả hơn, góp phần giữ bình yên từng bản làng, thôn xóm.